Tại buổi làm việc, Thứ trưởng yêu cầu lãnh đạo các đơn vị nghiệp vụ Bộ Công an.
Tổng hợp ý kiến gấp rút báo cáo lãnh đạo Bộ Công an.
Về việc triển khai thực hiện dự án xây dựng khu lưu niệm an ninh khu 8 trong thời gian sắp tới.
Gấp rút tập trung để kịp tiến độ khởi công và khánh thành theo đúng kế hoạch.
Dự án hoàn thành đưa vào sử dụng, góp phần giáo dục truyền thống cho cán bộ chiến sĩ.
Sáng nay, đoàn công tác của Bộ Công an do Thiếu tướng Lê Quốc Hùng, Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn.
Đã đến thăm và làm việc tại Công an tỉnh Cà Mau.
Tháng đầu năm, Công an tỉnh Cà Mau đã chủ động nắm tình hình, tham mưu tốt cho cấp ủy chính quyền địa phương.
Giải quyết kịp thời những vụ việc phát sinh ngay từ cơ sở.
Thực hiện có hiệu quả các đợt cao điểm tấn công chấn áp các loại tội phạm.
Qua đó, tình hình an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội trên địa bàn tỉnh tiếp tục được ổn định.
Giữ vững. Về công tác chuẩn bị Đại hội Đảng bộ Công an tỉnh Cà Mau nhiệm kỳ 2020-2025 cơ bản đã hoàn tất.
Đảng ủy Công an tỉnh đã thành lập 3 tiểu ban, chuẩn bị đầy đủ các văn kiện và nhân sự phục vụ cho đại hội.
Phát biểu tại buổi làm việc, Thiếu tướng Lê Quốc Hùng đánh giá cao những kết quả đã đạt được trong công tác công an 6 tháng đầu năm.
Công tác đảm bảo an ninh trật tự phục vụ Đại hội Đảng các cấp nhiệm kỳ 2020-2025 của Công an tỉnh Cà Mau.
Và ghi nhận sự chuẩn bị chu đáo cho Đại hội đại biểu Đảng bộ Công an tỉnh nhiệm kỳ.
Đồng thời, đồng chí Thứ trưởng đề nghị Công an tỉnh Cà Mau tiếp tục phát huy kết quả đạt được, bám sát yêu cầu nhiệm vụ phát triển.
Kinh tế xã hội và quốc phòng an ninh của địa phương, xác định rõ trách nhiệm, quyết tâm chính trị cao nhất để giữ vững ổn định.
An ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội, bảo đảm sự bình yên, hạnh phúc của nhân dân.
Chiều cùng ngày, đoàn công tác của Bộ Công an do Thiếu tướng Lê Quốc Hùng, Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn.
Đã có buổi làm việc với Công an tỉnh Sóc Trăng. Dự buổi làm việc còn có đại diện lãnh đạo Tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh Sóc Trăng.
Tại buổi làm việc, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng cùng đoàn công tác đã nghe Đảng ủy, Ban Giám đốc Công an tỉnh Sóc Trăng.
Báo cáo kết quả công tác 6 tháng đầu năm 2020, công tác đảm bảo an ninh trật tự, bảo vệ Đại hội Đảng các cấp và.
đại hội đảng bộ công an tỉnh sóc trăng lần thứ bảy nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm
Theo đó, 6 tháng đầu năm 2020, tình hình an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội trên địa bàn toàn tỉnh tiếp tục được giữ vững ổn định.
Công tác đấu tranh với các loại tội phạm đạt hiệu quả cao. Đối với các vụ án rất nghiêm trọng và đặc biệt nghiêm trọng đạt tỷ lệ 100.
Tình hình tai nạn giao thông cũng được kiềm chế trên cả ba tiêu chí về số vụ, số người chết và bị thương.
Đến nay, 100% tri bộ.
Đảng bộ trực thuộc công an tỉnh và Đảng bộ công an cấp huyện đã hoàn thành công tác tổ chức đại hội.
Riêng Đại hội đại biểu Đảng bộ Công an tỉnh lần thứ 7, nhiệm kỳ 2020-2025, đến nay đã hoàn tất các điều kiện phục vụ tổ chức đại hội.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng gửi lời cảm ơn đến Tỉnh ủy, Ủy ban Nhân dân tỉnh.
Nhân dân tỉnh Sóc Trăng đã quan tâm, phối hợp, đùm bọc giúp đỡ lực lượng công an hoàn thành tốt nhiệm vụ.
Thứ trưởng Lê Quốc Hùng biểu dương những nỗ lực của Công an tỉnh Sóc Trăng trong công tác đảm bảo an ninh trật tự, bảo vệ Đại hội Đảng các cấp, tiến tới Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Đánh giá cao công tác xây dựng báo cáo chính trị của Đảng bộ và báo cáo kiểm điểm của Ban Chấp hành Đảng bộ Công an tỉnh Sóc Trăng.
Công an tỉnh Hà Nam sáng nay đã tổ chức hội nghị tổng kết phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc, biểu dương điển hình tiên tiến giai đoạn 2015-2020, triển khai phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc giai đoạn 2020-2025. Dự và chỉ đạo hội nghị có Thiếu tướng Lê Tấn Tới, Thứ trưởng Bộ Công an.
Với nhiều cách làm hay, sáng tạo, hiệu quả, giai đoạn 2015-2020.
Công an Hà Nam đã phát động 25 đợt thi đua đặc biệt chào mừng kỷ niệm các ngày lễ lớn của Đảng, Nhà nước và ngày truyền thống của các lực lượng, chủ động nắm chắc tình hình, tham mưu cấp ủy Đảng, chính quyền, chỉ đạo giải quyết kịp thời các vấn đề liên quan đến an ninh quốc gia, trật tự an toàn xã hội, không để xảy ra đột xuất bất ngờ, bảo vệ tuyệt đối an toàn các sự kiện chính trị, văn hóa xã hội quan trọng của địa phương.

Các tập thể cá nhân lập thành tích xuất sắc trong công tác chiến đấu, nhất là những tập thể cá nhân làm nhiệm vụ ở những lĩnh vực khó khăn, phức tạp, nguy hiểm, tạo sự chuyển biến toàn diện trên các mặt công tác, tăng cường hiệu lực, nâng cao hiệu quả công tác quản lý nhà nước về an ninh trật tự, đảm bảo trật tự an toàn giao thông, phối hợp làm tốt công tác dân vận, phát động phong trào toàn dân tham gia bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Dịp này đã có 75 tập thể cá nhân điển hình tiên tiến trong phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc giai đoạn 2015-2020 được biểu dương vinh danh. Thưa quý vị và các bạn, Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng là sự kiện chính.